Những người hâm mộ vẫn thích những bài hát từ rất nhiều năm trước đây, hồi tưởng lại những cảm xúc của lịch sử.
Sau những năm cống hiến, tôi vẫn là một ca sĩ và thật tuyệt vời khi tôi được nghe các ca khúc của mình một lần nữa với cách thể hiện hoàn toàn mới.
Nữ nghệ sĩ Vera Lynn, tình yêu của người lính, đã biểu diễn trong suốt Thế chiến thứ hai.
Qua những bài hát của mình, bà đã trở thành một biểu tượng của niềm hy vọng cho những người lính Anh và phe đồng minh chống lại phát xít Đức.
Và chính vì thế mà một giải pháp khá hữu hiệu đã ra đời. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi trong phần tin sáng tạo ngay sau đây.
Đây là guitar robot chở hàng tự động đi theo người dùng của Piaggio Group.
Robot này có chiều cao 66 cm, có thể mang khối lượng nặng 18 kg và di chuyển với vận tốc 35 km một giờ.
Người dùng sẽ đeo một chiếc thắt lưng màu trắng có gắn camera ở phía trước.
Và Jita sẽ kết nối với thắt lưng bởi các cảm biến kết hợp với hệ thống camera để thiết lập bản đồ khu vực xung quanh.
Từ đó có thể đi đến vị trí dựa vào bản đồ mà nó tạo ra.
Cheetah vừa ra mắt tại Mỹ vào ngày 2 tháng 2 vừa qua.
Tập đoàn Panasonic vừa cho ra mắt phiên bản xe du lịch tự lái đầu tiên có tên là Autonomous Cabin.
Với hình dáng siêu hiện đại, được điều khiển bằng hệ thống máy tính bảng cảm biến 4K.
Trái tim của xe là hệ thống máy tính bảng kết nối tương tác, bao gồm 4 màn hình dành riêng cho từng hành khách.
Mỗi máy tính bảng có thể được sử dụng độc lập hoặc kết nối với nhau để hành khách cùng chơi một trò chơi điện tử.
Vô lăng phép thuật có thể được sử dụng để kiểm soát nhiệt độ và ánh sáng bên trong xe.
Hệ thống nhận diện khuôn mặt tài xế được mã hóa tinh vi bên trong hệ thống điều khiển bằng vi tính giúp chống trộm xe.
Xe cũng được trang bị vật liệu thông minh để hiển thị rõ nét thông tin trên màn hình điều khiển.
Một máy pha cà phê, một tủ lạnh và một máy lọc không khí đặt trong cabin có thể được điều khiển bằng máy tính bảng.
Sẽ giúp tài xế và hành khách có cảm giác thư thái hơn.
Các nhà nghiên cứu thuộc Viện Công nghệ Massachusetts, Mỹ vừa phát minh ra một loại thuốc có thể kéo dài tác dụng lên đến 2 tuần.
Thay vì chỉ được khoảng một ngày như thông thường.
Viên thuốc này có hình dạng ngôi sao 6.

gia đình năm người đang sống hạnh phúc tại thị trấn kumanovo và chuẩn bị đón thành viên thứ sáu trong năm nay
khi nhắc đến sumo người ta thường nghĩ ngay đến những võ sĩ có thân hình vạm vỡ phục vịch nhưng lại có sức khỏe và độ nhanh nhẹn đặc biệt
Khi nhắc đến sumo, người ta thường nghĩ ngay đến những võ sĩ có thân hình vạm vỡ, phục vịch nhưng lại có sức khỏe và độ nhanh nhẹn đặc biệt.
Và bất kỳ ai trong chúng ta đều nghĩ ngay đến Nhật Bản, nơi sumo không những là niềm tự hào thể thao mà còn được xem như một biểu tượng của văn hóa tinh thần.
Nhưng không nhiều người biết rằng để trở thành một võ sĩ sumo và được bước lên võ đài không phải là điều đơn giản.
Sumo là những người rất đặc biệt trong xã hội Nhật Bản.
Họ không chỉ nhận được sự sùng bái của người dân mà thù lao họ nhận được cũng không thua kém gì những ca sĩ nổi tiếng.
Nhật Bản cũng là nơi duy nhất mà môn sumo được luyện tập và thi đấu một cách chuyên nghiệp.
Ở lò luyện, các võ sĩ sumo muốn thành tài phải luyện tập rất khắc nghiệt.
Điều kiện để được gia nhập lò luyện sumo rất khắt khe.
Các sumo phải là nam, tốt nghiệp trung học cơ sở, độ tuổi trung bình từ 15 đến 23, chiều cao tối thiểu là 1m67, cân nặng tối thiểu là 67 kg.
Không những thế, sumo phải là người xuất thân từ gia đình nề nếp gia giáo, phải nhận được sự tiến cử từ những người uy tín trong giới sumo thì mới có thể bước chân vào con đường võ sĩ.
Ngay sau khi trải qua kỳ sát hạch về sức khỏe như sức bền, độ.
Dẻo dai, tốc độ chạy, họ sẽ bước vào chế độ luyện tập và ăn uống theo kiểu dành cho sumo để tăng trọng lượng cơ thể, nhưng không phải ai cũng đủ tiêu chuẩn đó.
Chúng tôi thức dậy vào lúc 4 giờ sáng và bắt đầu với bài luyện cơ, chiều là màn đấu tay đôi, luyện tập kỹ thuật, làm sao quật ngã đối thủ ra khỏi vòng tròn nhanh nhất có thể.
Vì mỗi trận đấu chúng tôi chỉ có vài giây đến một phút. Tất cả hành động như đá, đấm hay giật tóc đều bị nghiêm cấm.
Để có được thân hình đồ sộ như vậy, các sumo chủ yếu ăn những món chiên, hầm, các món ăn cung cấp lượng lớn protein và calo, lên đến 20.000 calo một ngày, gấp 6 lần người bình thường.
Họ tự mình chuẩn bị bữa ăn giống như một đầu bếp chuyên nghiệp.
Sumo không cần bữa sáng mà tập trung vào bữa trưa, bữa tối và ngủ đúng giờ giấc. Ngủ sau khi ăn là cách để họ tăng cân nhanh chóng. Bởi bên cạnh chiến thuật thì cân nặng có vai trò quan trọng, góp phần làm nên chiến thắng của võ sĩ sumo.
Trong các trận đấu. Tập luyện nhiều thì chúng tôi cũng phải ăn nhiều để bù lại lượng calo tiêu thụ và tăng cân nhanh hơn. Chế độ ăn cũng đơn giản thôi, chủ yếu là thịt hầm, xương hầm, đậu, hải sản và các loại rau củ.
Trong mỗi trận đấu, cú va chạm đầu tiên giữa hai võ sĩ trên võ đài có thể là nhân tố quyết định kết quả của mỗi trận đấu. Động tác này gọi là siko, dậm một chân lên cao và đập mạnh xuống đất để giữ vững trọng tâm.
Có những võ sĩ khi mới bước vào nghề phải tập luyện đến 500 lần mỗi ngày. Đây cũng là kỹ thuật quan trọng và cần thiết mà các sumo phải luyện tập.
Nhật Bản luôn được biết đến là đất nước có nền giáo dục khắt khe, chính vì thế những võ sĩ sumo hay samurai luôn được coi trọng, có vị trí đặc biệt trong đời sống.
Là môn võ có bề dày lịch sử, hình thành từ thời kỳ Edo, nhưng nó chỉ thực sự hoạt động mạnh mẽ khoảng 300 năm trở lại đây.
Càng về sau, khi mà cuộc sống hiện đại gắn liền với quá trình công nghiệp hóa mạnh mẽ, số lượng người trở thành võ sĩ sumo chuyên nghiệp ngày càng giảm đi.
Thêm vào đó là quá trình luyện tập gian khổ cũng như nguyên tắc cuộc sống nghiêm ngặt khiến nhiều người trẻ tuổi dè dặt bước chân vào nghề này.
Những đồ vật với trọng lượng cơ thể từ 120 đến 150 kg, chẳng mặc gì hết, ngoài chiếc khố kèm với đai lưng nặng trịch đến 15 kg.
Nó không chỉ là điểm nhấn cho vòng lưng phì nộn của họ mà còn có ý nghĩa vô cùng quan trọng.
Để khẳng định đẳng cấp của một võ sĩ sumo trên sàn đấu. Over the course of 3 months, our cameras followed two very different wrestlers here, the giant Haruto and the teenager Shohei Iwasaki. Tuy nhiên, việc ăn quá nhiều mỗi ngày sẽ dẫn đến nguy cơ mắc các bệnh như huyết áp cao, đái tháo đường, nhồi máu cơ tim và đứt mạch máu não.
Thông thường, một đô vật sumo chỉ sống được tới độ tuổi 50 đến 60 tuổi, trong khi tuổi thọ trung bình của người Nhật Bản hiện nay là khoảng 83 tuổi.
Không như những môn thể thao khác, các võ sĩ sumo có những quy định, kỷ cương đặc biệt, chẳng hạn như đều phải phục tùng vô điều kiện các quy định truyền đời.
Cũng như tuân thủ lời thề tuyệt đối, gắn bó trọn đời trước khi trở thành sumo, hoặc khi giải nghệ rồi nhưng không được tham gia vào bất kỳ môn thể thao nào khác.
Các bài tập rất khó, có những lúc tôi chỉ muốn từ bỏ và trở về nhà, nhưng tôi muốn trở thành một sumo chuyên nghiệp và là niềm tự hào của mẹ.
Những bài tập nặng đôi khi làm tôi nao núng tinh thần, nhưng nếu từ bỏ thì chắc chắn tôi sẽ hối hận.
Chúng tôi đào tạo cả những sumo nhí, nhưng chủ yếu là các em nam còn là học sinh trung học.
Thời gian đầu bước vào tập luyện, các em phải nuôi tóc dài theo kiểu truyền thống và phải học các hành xử đạo đức như một sumo chuyên nghiệp.
Tôi muốn các em hiểu rằng dù là mới bước vào nghề, nhưng họ là đại diện cho những võ sĩ chuyên nghiệp sau này.
Trung bình hàng năm có gần 80% số võ sĩ nhí mới tuyển bị loại do không kham nổi cường độ tập luyện và chưa đầy 5% đạt tiêu chuẩn và tốt nghiệp các trung tâm.
Đào tạo một cách xuất sắc, sẵn sàng bước lên sàn đấu.
Giải thưởng cho một nhà quán quân sumo tuyệt đối thường lên tới hàng triệu yên, phân theo cấp bậc khác nhau tùy vào kinh nghiệm, năng lực và thành tích.
Nhưng số tiền khổng lồ ấy chẳng có ý nghĩa gì so với sự dày công khổ luyện suốt đời của người võ sĩ.
Và trên hết là phần thưởng tinh thần cực kỳ lớn lao khi được mọi người tôn vinh như một vị thánh sống.
Trong sumo không hề có công cụ gì cả, chỉ là dựa vào bản thân mình để phấn đấu.
Chỉ có thể dựa vào sức mạnh và khả năng của mình. Đây mới là điều đáng quý nhất ở các võ sĩ sumo.
Song song với bài khổ luyện về thể chất là các bài tập về tinh thần, ý chí quyết thắng hạ gục đối phương, sự kiên trì, sự nỗ lực, lòng can đảm vượt qua thử thách, dám theo đuổi ước mơ của mình.
Hiện nay, sumo vẫn là nét văn hóa truyền thống, một nghi lễ tôn giáo trong nền văn hóa của Nhật Bản.
Thế nhưng sumo lại không phải là một nghề về lâu về dài.
Câu chuyện vừa rồi cũng đã kết.
Thúc chương trình của chúng tôi tuần này. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào khung giờ này tuần sau. Thân ái chào tạm biệt.